Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì và phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2019 với chủ đề.
Phát triển kinh tế tư nhân Việt Nam trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Theo nghị quyết số 10 của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 và nghị quyết số 98 của Chính phủ.
Cùng chủ trì diễn đàn có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tham dự diễn đàn có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Và đại diện lãnh đạo các bộ, ngành, các cơ quan đại diện của nước ngoài ở Việt Nam và khoảng 2.500 doanh nghiệp tư nhân cùng tham dự.
Diễn đàn đã đánh giá lại kết quả sau gần 2 năm thực hiện nghị quyết số 10 của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Nghị quyết số 98 của Chính phủ về nhận diện các mặt được để phát huy và các mặt chưa được để khắc phục.
Quán triệt quan điểm, đường lối của Đảng và nâng cao nhận thức của xã hội về vai trò vị trí của kinh tế tư nhân.